Hiện nay, nhu cầu sử dụng điện trên địa bàn tỉnh Gia Lai ngày một tăng, trước sức ép về áp lực điện.
Nhiều hộ dân, doanh nghiệp đã đầu tư lắp đặt, đưa vào ứng dụng công nghệ mới điện mặt trời áp mái.
Với ưu thế chi phí thấp, tiết kiệm điện và bảo vệ môi trường.
Tại huyện Krongpa, nơi được coi là thủ phủ điện mặt trời bởi điều kiện tự nhiên có lượng ánh nắng nhiều.
Lượng bức xạ của ánh nắng mặt trời phát triển năng lượng áp mái, các dự án năng lượng điện mặt trời.
Đã được đầu tư và đưa vào vận hành tại xã Chư Gu với công suất 63 MWp, xã Chư Ngọc với công suất 15 MWp.
Trong thời gian tới thì điện lực sẽ tiếp tục làm việc với khách hàng để khai thác có hiệu quả hơn cái điện mặt trời áp mái.
Một phần là tiết kiệm cái nguồn kinh phí cho gia đình khi sử dụng cái điện mặt trời.
Giải quyết một phần cái nguồn cho ngành điện.
Trước áp lực về nhu cầu năng lượng, ngoài việc sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Thì giải pháp sử dụng hệ thống điện mặt trời áp mái là một giải pháp hiệu quả.
Giúp các hộ dân, doanh nghiệp tiết kiệm đến hơn 90% chi phí điện năng hàng tháng cho quá trình sinh hoạt và sản xuất.
Tôi bắt đầu lắp cái điện mặt trời áp mái này ở nhà tôi là từ năm 2018.
Lúc đó tôi lắp 5 kg thôi.
kWp.
Rồi đến tháng 3 vừa rồi tôi lắp thêm 15 kg nữa.
Tổng nhà tôi là 20 kg.
Thì bình quân trước đây thì nhà tôi xài vào khoảng cỡ 800 đến 1 triệu tiền điện.
Sau khi tôi lắp cái này, lắp 20 kg đó thì hàng tháng tôi chỉ còn tốn khoảng cỡ 400 đến 500 ngàn.
Đến nay toàn tỉnh đã có 48 khách hàng lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà.
Với công suất khoảng 610 kwp.
Và còn nhiều khách hàng đang làm thủ tục để triển khai lắp đặt.
Trong đó thành phố Pleiku với 27 hộ, thị xã Ayunpa với 11 hộ, Krongpa có 5 hộ.
Thì hiện giờ là điện lực Pleiku hỗ trợ khách hàng về mặt kỹ thuật.
Tư vấn cho khách hàng về mặt kỹ thuật và kiểm tra tất cả các công trình.
Mà khi đã lắp đặt xong thì điện lực sẽ tới kiểm tra đảm bảo kỹ thuật chưa.
Nếu mà chưa đảm bảo thì anh hỗ trợ là.
Về kỹ thuật là anh bổ sung thêm cái gì, làm cái gì để cho nó đảm bảo kỹ thuật.
Rồi trong vòng bao lâu đó thì anh sửa xong thì điện lực sẽ cho họ lưới.
Cùng với các địa phương khác trên cả nước.
Điện mặt trời trên mái nhà tại Gia Lai đang được Điện lực Gia Lai khuyến khích đẩy mạnh phát triển.
Đây cũng là giải pháp hữu hiệu, tiết kiệm chi phí cho các gia đình.
Góp phần tiết kiệm nguồn điện cho quốc gia.